các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tay sai phạm. Riêng trong công tác phòng chống buôn lậu, Phó Thủ tướng đề nghị An Giang chú trọng nâng cao đời sống người dân vùng biên giới, kết hợp tuyên truyền để họ không tiếp tay vận chuyển hàng lậu.
Từ nay đến trước Tết Nguyên đán, tỉnh cần mở đợt quyết tâm phòng chống buôn lậu với sự phối hợp của tất cả các lực lượng đóng quân trên địa bàn.
Tháng 1 năm 2015, lực lượng chức năng thuộc trạm kiểm soát Liên hợp Dốc Quýt, tỉnh Lạng Sơn phát hiện trên xe ô tô chở khách loại xe 16 chỗ.
Biển kiểm soát 30P 8979 đi theo hướng Tân Thanh, Hà Nội, có vận chuyển 14 thùng hàng in nhãn mác nước ngoài.
Qua kiểm tra phát hiện bên trong các thùng hàng có chứa hàng ngàn chiếc vỏ ốc quế, loại hàng thực phẩm sử dụng trong các cửa hàng làm kem tươi có trọng lượng mỗi thùng 10 kg.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe là Lê Anh Thắng, sinh năm 1979, địa chỉ thường trú tại đường Kim Mã, quận Ba Đình, Hà Nội khai nhận.
Vận chuyển thuê số hàng trên từ cửa khẩu Tân Thanh về tỉnh Hòa Bình cho một người đàn ông Trung Quốc và không có bất cứ loại hóa đơn chứng từ nào chứng minh nguồn gốc nhập khẩu hợp pháp cho lô hàng thực phẩm trên.
Hiện nay, trạm kiểm soát liên hợp Dốc Quýt đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với lái xe, đồng thời lập biên bản thu giữ toàn bộ lô hàng gồm 14 thùng vỏ ốc quế nhập lậu có tổng trọng lượng 140 kg để xử lý theo quy định của pháp luật.
Được biết, việc tăng cường công tác kiểm tra, xử lý các mặt hàng vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm là một trong những kế hoạch của trạm kiểm soát Liên hợp Dốc Quýt, góp phần thực hiện tốt công tác đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2016.

Tại bãi rác huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo 389 tỉnh cùng Hội đồng tiêu hủy thuốc lá gồm Sở Tư pháp, Sở Tài chính, Công an, Hải quan, Bộ đội Biên phòng, Chi cục Quản lý thị trường, đại diện Hiệp hội Thuốc lá Việt Nam, Công ty Thuốc lá BAT Việt Nam tiến hành tổ chức tiêu hủy 41.018 bao thuốc lá nhãn hiệu Z, 91.529 bao thuốc lá nhãn hiệu Hero, 12.956 bao thuốc lá nhãn hiệu Scott, 41.147 bao thuốc lá nhãn hiệu Nelson, 2.357 bao thuốc lá nhãn hiệu Golden,
Bao thuốc lá nhãn hiệu Ram, 1.180 bao thuốc lá nhãn hiệu Elephant và 827 bao thuốc lá nhãn hiệu các loại khác với tổng số lượng 139.294 bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại.
Tính từ đầu năm đến nay, cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo 389 tỉnh Đồng Tháp đã tổ chức tiêu hủy trên 1 triệu bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại.
Việc tiêu hủy công khai, thông tin rộng rãi nhằm tuyên truyền răn đe đối với các tổ chức cá nhân không vận chuyển kinh doanh thuốc lá điếu nhập lậu, thuốc lá giả trên địa bàn.
Ngày 1 tháng 1 năm 2016, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc xe tải mang biển số 60L9061 đang nhận chở thuốc lá ngoại tại xã Mỹ Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Ban chỉ đạo 389 huyện Bến Cầu, tỉnh Long An đã phối hợp với lực lượng cảnh sát kinh tế công an huyện Bến Cầu lập phương án điều tra và bắt giữ.
Khi chặn đón xe tải biển số 60L9061 tại khu vực đường 786 thuộc ấp Thuận Tây, xã Lợi Thuận, phát hiện thấy có cảnh sát giao thông.
Đã dừng xe giữa đường và bỏ trốn và để lại toàn bộ tang vật trên xe.
Kiểm tra tang vật, lực lượng chức năng đã thu giữ 95.000 gói thuốc lá các loại, trong đó có 72.000 gói Z, 18.000 gói Hero, 3.000 gói Caravan, 2.000 gói 555.
Vào ngày 6 tháng 1 năm 2015, đội quản lý thị trường số 2A Chi cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành kiểm tra và phát hiện một kho hàng rộng hơn 200 m2 tại số C7B/58 đường Phạm Hùng, huyện Bình Chánh.
Do bà Trần Ngọc Thủy, ngụ quận 8 làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện các mặt hàng gồm máy lạnh, tủ lạnh, máy giặt cũ của các thương hiệu Hitachi, Sanyo, Sharp được nhập khẩu trái phép, trong đó nhiều sản phẩm nằm trong danh mục hàng cấm nhập khẩu.
Đại diện lô hàng trên đã không xuất trình được giấy phép kinh doanh, không có hóa đơn chứng từ mua bán.
Hiện cơ quan chức năng đã tiến hành lập biên bản, tạm giữ toàn bộ lô hàng trên để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, theo dự báo của cơ quan chức năng, từ nay đến thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán Bính Thân 2016 thì hoa quả tươi, nông sản nhập khẩu vẫn có khả năng tăng mạnh qua cửa khẩu Tân Thanh Lạng Sơn.
Chính vì vậy, việc tăng cường kiểm soát chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm đối với hoa quả, nông sản nhập khẩu là nhiệm vụ trọng tâm của đơn vị kiểm dịch thực vật tại Lạng Sơn, đặc biệt là trạm kiểm dịch thực vật Tân Thanh thuộc Chi cục Kiểm dịch thực vật vùng 7.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2016. Đây cũng là thời điểm tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn trở nên sôi động hơn với những hoạt động giao thương tấp nập của các doanh nghiệp, các tư thương Việt Nam và Trung Quốc.
Tại cửa khẩu Tân Thanh, một trong những cửa khẩu có khối lượng hàng hóa lưu thông bằng thủ tục tiểu ngạch khá lớn, thì nhu cầu tiêu thụ hoa quả tươi, hàng nông sản trên thị trường của cả hai nước Việt Nam và Trung Quốc đang tăng mạnh trong dịp giáp Tết cổ truyền.
Cùng với lượng hoa quả nông sản xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc đang tăng mạnh, thì hoa quả tươi, nông sản nhập khẩu vào thị trường Việt Nam như táo, lê, cam, quýt, đỗ tương cũng đang tăng đáng kể.
Trung bình mỗi ngày các doanh nghiệp nhập khẩu hoa quả nông sản qua cửa khẩu này khoảng từ 500 đến 600 tấn, tăng gấp đôi so với những tháng trước đây.
Với doanh nghiệp của tôi thì nhập hàng từ Trung Quốc về, cái dịp cuối năm này thì cũng có nhập lượng cái số lượng ấy.
Nó sẽ nhiều hơn so với những cái tháng trước.
Doanh nghiệp tôi thì luôn luôn đặt hàng với các công ty của Trung Quốc, những hoa quả đảm bảo chất lượng.
Sang kiểm soát thì rất là chặt chẽ, nói chung là xe nào sang cũng phải lấy mẫu, kiểm nghiệm đầy đủ.
Nói chung là đảm bảo chất lượng thì mới nhập khẩu được, nếu mà lô nào mà không đủ tiêu chuẩn thì sẽ cho hàng quay đầu hết.
Lượng nông sản hoa quả nhập khẩu tăng mạnh đồng nghĩa với việc công tác kiểm tra, kiểm soát chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm đối với hoa quả nhập khẩu cũng cần phải được tăng cường.
Cùng với việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức trách nhiệm của các doanh nghiệp với loại hàng hóa nhập khẩu liên quan trực tiếp đến sức khỏe con người.
Thì trạm kiểm dịch thực vật Tân Thanh thuộc Chi cục Kiểm dịch thực vật vùng 7 cũng đã tăng cường nguồn nhân lực và trang thiết bị hiện đại nhằm kiểm soát tốt mặt hàng hoa quả, nông sản trước khi được phép nhập khẩu vào nội địa.
Theo thống kê của Chi cục Kiểm dịch thực vật vùng 7, từ đầu năm đến nay, Chi cục đã kiểm tra 50 mặt hàng nhập khẩu thuộc diện phải kiểm tra an toàn thực phẩm với tổng số gần 17.600 lô hàng, tương đương gần 497.000 tấn.
Đơn vị đã gửi 239 mẫu củ quả hạt về Cục Bảo vệ thực vật. Các kết quả đều đạt yêu cầu vệ sinh an toàn thực phẩm, đồng thời làm test nhanh tại cửa khẩu 1.700 mẫu có nguy cơ cao như táo, lê, cam, quýt, hồng quả tươi và các loại rau xanh, nhưng chưa phát hiện trường hợp nào có dư lượng thuốc bảo vệ thực vật vượt ngưỡng cho phép.
Vào thời điểm cuối năm, hàng hóa qua cửa khẩu Tân Thanh đều tăng. Cục đã tăng cường cho trạm và thêm cán bộ kiểm dịch thực vật, tăng cường thêm trang thiết bị để phục vụ công tác xuất nhập khẩu để đảm bảo hàng khi đã được thông quan để được kiểm tra kiểm dịch thực vật.
cục đã được tăng cường cho trạng và thêm cán bộ kiểm dịch thực vật
Từ đầu năm đến nay thì các lô hàng kiểm tra đều đảm bảo an toàn thực phẩm, không có lô hàng nào vi phạm an toàn thực phẩm.
Theo dự báo của các cơ quan chức năng, từ nay đến Tết Nguyên đán, hoa quả nông sản nhập khẩu sẽ tiếp tục tăng mạnh.
Chính vì vậy, nhiệm vụ trọng tâm của các đơn vị kiểm dịch thực vật tại các cửa khẩu là siết chặt kiểm soát chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm đối với hoa quả, nông sản nhập khẩu, đặc biệt là đối với cửa khẩu Tân Thanh, Lạng Sơn, nơi tập trung lượng lớn hoa quả, nông sản nhập khẩu vào nội địa.
Với sự nỗ lực của Chi cục Kiểm dịch thực vật vùng 7 sẽ đảm bảo cho người tiêu dùng luôn được sử dụng nông sản, trái cây sạch, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hoa quả tươi, nông sản nhập khẩu là những mặt hàng có ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Đặc biệt là khi Tết Nguyên đán đang cận kề thì nhu cầu tiêu thụ mặt hàng này của người dân lại càng tăng cao.
Do vậy, công tác kiểm soát chặt chẽ chất lượng hoa quả nhập khẩu ngay từ cửa khẩu được coi là biện pháp quan trọng.
Cần thiết nhằm bảo đảm an toàn thực phẩm đối với các mặt hàng nông sản, hoa quả trước khi đi sâu vào nội địa và đến tay người tiêu dùng.